Những ngày này, trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh xuất hiện tình trạng rét đậm rét hại, đặc biệt là tại các vùng núi như Hương Khê, Vũ Quang, Hương Sơn, nhiệt độ xuống thấp kèm theo gió lạnh.
Vì thế, chính quyền địa phương và người dân cần chủ động che chắn chuồng trại nhằm giảm thiểu thấp nhất những thiệt hại về vật nuôi.
Suốt mấy ngày nay, nhiệt độ tại các địa phương trên địa bàn Hà Tĩnh xuống thấp từ 12 đến 15 độ C, đặc biệt tại các địa bàn vùng núi có thời điểm xuống dưới 10 độ C.
Để bảo vệ cho đàn gia súc, Chi cục Chăn nuôi và Thú y Hà Tĩnh đã hướng dẫn bà con phủ bạt giữ ấm cho chuồng trại, đồng thời tăng cường nguồn thức ăn dinh dưỡng cho trâu bò và hạn chế cho đàn gia súc ra ngoài những lúc nhiệt độ xuống thấp.
Hiện trên địa bàn Hà Tĩnh có đến 292.000 con trâu bò, đóng vai trò là nguồn kinh tế chủ lực của nhiều hộ gia đình.
Với thời tiết rét đậm rét hại kéo dài như hiện nay, người dân cần chủ động thực hiện tốt các giải pháp bảo vệ đàn gia súc nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại do mưa rét gây ra.